Tại Quảng Ngãi, Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức Đại hội Công đoàn tỉnh lần thứ 13, nhiệm kỳ
Tỉnh Quảng Ngãi hiện có hơn 1.300 công đoàn cơ sở với hơn 67.000 đoàn viên.
Thu nhập bình quân của công nhân lao động trong các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh là 4,2 triệu đồng một người một tháng.
Chương trình Mái ấm công đoàn thực sự đã hỗ trợ xây mới, sửa chữa 254 ngôi nhà.
Với số tiền hơn 8,3 tỷ đồng cho công nhân lao động nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Kết nạp gần 24 đoàn viên, trong đó có gần 6 đoàn viên là ngư dân của 12 nghiệp đoàn nghề cá.
Đưa vào hoạt động quỹ hỗ trợ vốn công nhân lao động tự tạo việc làm với nguồn vốn quay vòng cho đoàn viên vay là trên 11 tỷ đồng.
Bình quân mỗi năm có trên 300 đoàn viên nghèo vay cải thiện nhà ở, mua sắm phương tiện sinh hoạt.